Có liên quan đến vụ án hình sự vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại tổ 4 phường Duyệt Trung, thành phố Cao Bằng khiến 5 người thương vong.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cao Bằng tiếp tục khởi tố bị can, áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bà Nông Thị Nghiệp.
Thành ủy viên, Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Duyệt Trung và bà Mã Thúy Huyền, công chức địa chính xây dựng của Ủy ban nhân dân phường Duyệt Trung.
Kết quả điều tra cho thấy bà Nông Thị Nghiệp, Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Duyệt Trung và bà Mã Thúy Huyền là người trực tiếp tới kiểm tra.
Đã thực hiện không hết trách nhiệm để bỏ lọt vi phạm của công trình. Hành vi của hai bị can đã cấu thành tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó vào sáng ngày 30 tháng 4, công trình kè đá chắn đất tại tổ 4 phường Duyệt Trung bị sạt lở, gây sập nhà dân, làm 3 người tử vong, 2 người bị thương.
Cơ quan công an đã khởi tố bắt tạm giam 3 đối tượng có liên quan. Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ và hoàn tất các thủ tục hồ sơ để xử lý các đối tượng trước pháp luật.